64 tuổi, trú tại tổ 2 phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, án trung thân về tội giết người. Nạn nhân chết trong vụ án là bà Bùi Thị Hà, sinh năm 1959 ở tổ 14 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, là em gái của Bùi Xuân Hồng.
Và ông Nguyễn Văn Thành là chồng bà Hà, sinh năm 1954.
Nạn nhân bị thương là anh Nguyễn Thành Vương, con rể bà Hà.
Theo cáo trạng, nguyên nhân của vụ án mạng rúng động trên xảy ra vào ngày 14 tháng 9 năm 2019.
Xuất phát từ mâu thuẫn vay nợ giữa bị cáo và em gái là bà Bùi Thị Hà cùng con gái con rể bà Hà.
Theo đó, từ đầu năm 2015 cho đến năm 2017, bị cáo đã cho bà Hà.
Và vợ chồng anh Nguyễn Thành Vương là con rể bà Hà vay số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Vào cuối năm 2017 cho đến tháng 9 năm 2019, bị cáo nhiều lần đòi tiền nhưng không được.
Khiến gia đình Hồng lâm vào cảnh khó khăn.
Vào ngày 14 tháng 9 năm 2019, Bùi Xuân Hồng sang nhà bà Bùi Thị Hà để đòi nợ.
Khi đi, Hồng đã mang theo một con dao nhọn, loại dao bầu có cán gỗ.
Một con dao bấm, một khẩu súng bên trong có 3 viên đạn, một chai nhựa dung tích 1,5 lít đựng xăng.
Trong quá trình xô xát, Vương đã bị ông Hồng đâm trọng thương.
Còn Thảo là con gái của bà Hà bị đánh gây thương tích nhẹ.
Riêng bà Hà bị đâm tử vong tại chỗ, ông Thành bị đâm nhiều nhát và tử vong sau 3 ngày điều trị tại bệnh viện.
Chuyển sang thông tin khác, một nhóm thanh niên nghi có sử dụng ma túy đã tụ tập tại nhà của một người quen.
Ở thị trấn Hòn Đất, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, mang theo nhiều hung khí, bình xịt hơi cay.
Và súng bắn đạn bi để chuẩn bị đánh nhau.
Vụ việc đã được công an huyện Hòn Đất phát hiện ngăn chặn kịp thời cho nên chưa có hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Theo đó vào khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 7, qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hòn Đất đã phối hợp với công an thị trấn Hòn Đất.
Tiến hành kiểm tra hành chính của bà Huỳnh Thị Bé ở phố Đầu Đoi.
Tại khu phố Đầu Roi, thị trấn Hòn Đất thì phát hiện tại đây có một nhóm 10 thanh niên.
Độ tuổi từ 20 đến 25 đều trú tại huyện Hòn Đất.
Đang tụ tập và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, đánh nhau, gây dối an ninh trật tự.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ gồm 9 cây dao tự chế và kiếm.
Bốn bình xịt hơi cay, một khẩu súng bắn đạn bi kèm theo gần 100 viên đạn.
Và qua làm việc, Lê Thanh Văn và Trần Thanh Duy thừa nhận số hung khí và vũ khí trên.
Do các đối tượng tự chế và mua trên mạng về để sử dụng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sự tin tưởng của bạn, Trần Hữu Đức sinh năm 1996 và Hoàng Mạnh Hùng sinh năm 1997.
Đã mượn xe mô tô của Triệu Đức Ngọc sinh năm 2003 cùng chú tại tỉnh Lạng Sơn.
Thế nhưng hai đối tượng đã đem xe đi bán để có tiền chơi điện tử và mua ma túy về để sử dụng.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6.
Sau khi đã mượn được xe mô tô biển kiểm soát 12D1 28460 của Ngọc.
Đức và Hùng đã đem đi cầm cố lấy 4 triệu 500 nghìn đồng.
Sau đó cả hai cầm đăng ký xe đến hiệu cầm đồ lấy tiếp 5 triệu đồng.
Vì không có khả năng chuộc lại xe, Đức đã rủ Hùng đem chiếc xe mô tô đi bán với giá 13 triệu đồng.
Để trả tiền cầm cố, số tiền còn lại cả hai tiếp tục chia nhau tiêu xài.
Do đã nhiều lần đòi trả xe không được, Ngọc đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Quá trình điều tra làm rõ thêm.
Vào ngày 30 tháng 6, Đức đã mượn xe mô tô biển kiểm soát 12 PA 771 của Hoàng Thị Thảo.
Trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, đem đi cầm cố lấy 1.500.000 đồng.
Qua xác minh, cả hai là những đối tượng đã có tiền án và đều nghiện ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Trần Hữu Đức và Hoàng Mạnh Hùng về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thời gian gần đây, hàng chục hộ dân sống gần quốc lộ 26 ở xã Ea Đa, huyện Ea Ca của tỉnh Đắk Lắk.
Đã gửi đơn kêu cứu đến các cơ quan chức năng, thậm chí là đã nhiều lần kéo nhau ra khu vực trạm thu phí BOT EAK.
Chặn xe để yêu cầu chủ đầu tư bot phải đền bù thiệt hại vì nhà cửa của người dân sinh sống tại khu vực này.
Đã bị nứt toác hư hỏng do quá trình thi công quốc lộ 26 để thu phí.
Và 2017, các đơn vị thi công dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 26 đoạn qua xã Ea Đa, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Để thu phí, do sử dụng các loại máy móc hạng nặng tạo ra rung chấn lớn nên đã làm hư hỏng nhà cửa của người dân.
Theo phản ánh của người dân, mức độ thiệt hại ước tính từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng mỗi hộ.
Nhưng chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sico 501 BOT 26 không nhận trách nhiệm bồi thường.
Mà chỉ hỗ trợ mỗi gia đình từ 3 đến 5 triệu đồng.
Trong cái thời gian mà thi công là người ta dùng nhiều cái phương tiện máy lu, máy múc, máy đầm, độ rung chuyển quá lớn.
Cho nên là bức tường trong nhà là nó chuyển động, nó rung thấy luôn. Chúng tôi là phải ra khỏi nhà luôn.
Tức là nếu mà tổng thiệt hại thì bây giờ thực sự mà nói là tôi xây cái nhà này chục năm nay là đã 750 rồi.
Nhưng mà nếu như bây giờ mà hất ra mà xây lại thì nó phải hơn như thế.
Nhưng mà chúng tôi không yêu cầu như thế, chúng tôi chỉ cần hỗ trợ cho chúng tôi 50 triệu thôi.
Theo như văn bản nhưng mà các anh không nhất trí, các anh chỉ bỏ hỗ trợ cho 5 triệu.
Thì nếu lấy không lấy thì thôi.
Năm 2016, hàng chục hộ dân ở đây đã yêu cầu các đơn vị thi công đánh giá thiệt hại nhà cửa của họ và có bồi thường thỏa đáng.
Tháng 3 năm 2017, Ubnd xã Ea Đa đã mời người dân cùng đại diện chủ đầu tư.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sico 501 BOT 26 đến làm việc.
Tại đây, đại diện chủ đầu tư ký cam kết cùng các đơn vị chức năng.
Giám định thiệt hại, bồi thường cho người dân trước ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Và người dân cũng đã cam kết không cản trở các đơn vị thi công.
Tất nhiên là cái việc mà chủ đầu tư mà giải quyết cái việc mà hỗ trợ bồi thường cái thiệt hại cho dân.
Mà kéo dài, mà gọi là mình phải nói dùng cái từ này thiếu trách nhiệm trong những năm qua.
Là gây ra cái bức xúc của nhân dân, cái đó là phải nói là cái việc đó là.
Phải đáng trách đối với chủ đầu tư.
Đến nay, đại diện trạm thu phí BOT EAK lại cho rằng trách nhiệm hỗ trợ hay đền bù việc hư hại.
Các công trình xảy ra trong quá trình thi công là thuộc về đơn vị thi công.
Tôi đã trực tiếp tổ chức một cuộc họp mời hầu hết các hộ gia đình có đơn.
Nên tại Ủy ban nhân xã cùng với đại diện của chủ đầu tư, tức là công ty 501 nên làm việc.
Và tôi có mời luôn cả đại diện ủy ban huyện.
Phòng kinh tế hạ tầng thì đại diện nên là cho chủ đầu tư hôm đó cũng chỉ cử đồng chí Phương là phó giám đốc của BOT.
Nên thì có trả lời, tức là đổ lỗi lại cho cái đơn vị thi công.
Nhưng mà chúng tôi thì căn cứ vào luật xây dựng điều 7 và điều 112 thì chúng tôi khẳng định trước hội nghị đó rằng.
Đây là trách nhiệm của chủ đầu tư chứ không phải trách nhiệm của người thi công.
Do được chủ đầu tư dự án bot eak cam kết.
Sẽ đền bù thiệt hại thỏa đáng, nên hơn 20 hộ dân ở đây đã không ngăn cản đơn vị thi công.
Tuy nhiên đến nay, sau hơn 3 năm, hàng chục hộ dân này vẫn mòn mỏi chờ đợi.
Để phải nơm nớp sống trong những ngôi nhà hễ mưa xuống thì ngập nước, tường nhà thì nứt toác như thế này.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển tàng trữ thuốc lá không có hóa đơn chứng từ với số lượng lớn.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 78A 05201 do ông Nguyễn Hữu Thạch.
Trú tại phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa điều khiển. Lực lượng công an phát hiện thu giữ 4.000 bao thuốc lá Z.
Không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành khám xét tại nhà riêng của ông Nguyễn Hữu Thạch tại phường Hòa Vinh.
Lực lượng công an thu giữ hơn 967 cây thuốc lá Z, 30 cây se và 50 cây thuốc hero.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiến hành điều tra làm rõ.
Tính đến hết ngày.
8 tháng 7, toàn tỉnh Đắk Nông đã ghi nhận 28 ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Trong đó có 2 ca tử vong.
Toàn tỉnh Đắk Nông đã ghi nhận 8 ổ dịch gồm 28 trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch cầu.
Trong đó huyện Crono có 11 ca, huyện Đắk Hơ Long có 14 ca, huyện Đắk Rơ Lấp có 3 ca.
Trong số này thì 2 ca đã tử vong, 5 ca đã khỏi bệnh và 21 ca hiện đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh bạch hầu, các ngành chức năng đã tiến hành điều tra xác minh ca bệnh đối với 955 trường hợp.
Lấy mẫu bệnh phẩm để xét nghiệm, xác định bệnh 1.221 trường hợp.
Hiện tại các địa phương đã và đang cách ly với 659 hộ gia đình với 3.530 người tại các khu vực dân cư có ghi nhận ca bệnh dương tính.
Công tác khử trùng khử khuẩn được triển khai tại tất cả các khu vực ghi nhận ca bệnh, khu vực có nguy cơ.
Tại các trường học có bệnh nhân theo học, tại các điểm chốt cách ly, các phương tiện ra vào vùng bệnh.
Ngành y tế cũng tiêm 5.000 liều vaccine phòng bệnh bạch hầu cho các đối tượng trong vùng có nguy cơ cao.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính tới 6 giờ ngày hôm nay ngày 9 tháng 7.
Việt Nam đã bước sang ngày thứ 84 liên tiếp không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Tổng số 347 trên 369 người đã được công bố khỏi bệnh.
Riêng đối với bệnh nhân người nước ngoài.
Đến nay, 50 trên 50 bệnh nhân mang quốc tịch nước ngoài đều đã được Việt Nam điều trị khỏi.
Trong số các bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Hai bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 và 5 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 với virus SARS-CoV-2.
Hiện nay chỉ còn 15 bệnh nhân dương tính với covid mười chín.
Đối tượng Vũ Đăng Minh sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại 51 Hùng Vương, phường Vị Hoàng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng Vũ Văn Thiệu, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Thanh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Mai Cẩm Bài, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại đội 4 xã Giao Nhân, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.